Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh không thu học phí bằng tiền mặt từ năm học tới.
Google, Facebook và YouTube đang đem lại nguồn thu khổng lồ cho nhiều cá nhân.
Tuy nhiên, tình trạng trốn thuế đang diễn ra phổ biến.
Những cá nhân trốn thuế sẽ bị xử lý hình sự.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường.
Và quy định mới có hiệu lực từ tháng 8 năm 2020.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cả nước đạt 24,9 triệu con lợn.
Tổng đàn đang dần tăng.
Ngay từ đầu tuần, giá lợn hơi đã giảm nhẹ ở ba miền.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến đến cuối năm.
Sẽ cân bằng được cung cầu và có thể điều chỉnh giảm giá thịt lợn.
Giá lợn hơi trên cả ba miền giảm từ 1 đến 3 đồng một kg.
Giao động từ 88 đến 92 đồng một kg tại miền Bắc.
và giảm nhẹ tại miền Trung, Tây Nguyên.
Tại miền Nam giảm 3 đồng một kg.
giao động trong khoảng từ 85 đến 89 đồng một kg.
Tốc độ tăng đàn của 16 doanh nghiệp lớn là 66.
của cả nước là năm.
Tổng đàn bằng 85% so với năm 2018.
Tổng đàn tăng có thể khiến giá lợn giảm về dài hạn.
Bộ Y tế ra công văn khẩn số 4109 bitdp.
Đề nghị các đơn vị trong và ngoài ngành y tế.
Đầu tư trang thiết bị, nhân lực, sinh phẩm.
Đảm bảo xét nghiệm chẩn đoán virus SARS-CoV-2 tại chỗ.
Hỗ trợ các địa phương khác thực hiện xét nghiệm.
Các đơn vị tư nhân muốn thực hiện xét nghiệm.
Liên hệ các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Để được đánh giá và xác nhận.
Các đơn vị có đủ năng lực phải thực hiện xét nghiệm.
Không cần gửi mẫu đến các phòng xét nghiệm khác.
Để khẳng định lại trong trường hợp kết quả dương tính.
Hiện cả nước đang có 66 đơn vị.
Được Bộ Y tế cho phép thực hiện xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 1,7 triệu học sinh các cấp.
Và hàng ngàn trường học.
Số tiền học phí và các khoản thu khác mỗi tháng.
Lên đến hàng chục ngàn tỷ đồng.
Tuy nhiên, thu tiền theo cách thủ công.
Gây khó khăn cho công tác quản lý.
Và mất thời gian chờ đợi của phụ huynh.
Từ năm học mới 2020 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thu học phí không tiền mặt.
Ở 70 trường học trên toàn thành phố.
Đến năm học sau đạt 100%.
Thay đổi này sẽ giúp phụ huynh và nhà trường tiết kiệm thời gian.
Minh bạch và phù hợp với bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Mới đây, công ty cổ phần 479 Hòa Bình.
Thành viên của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình.
Vừa trúng gói thầu thi công xây dựng cầu Ca Long 2.
Tại Móng Cái, Quảng Ninh.
Thuộc dự án đường cao tốc Vân Đồn.
Dự án được ký kết theo hình thức đối tác công tư PPP.
Hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao bot.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
và Phát triển Hạ tầng Vân Đồn làm chủ đầu tư.
Tổng giá trị hợp đồng hơn 252 tỷ đồng.
Dự kiến khởi công vào ngày 7 tháng 8 năm 2020.
Bên cạnh đó, tại Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình tiếp tục được công ty cổ phần.
Vina Đại Phước giao thầu dự án Swan Bay Le Center.
Gói thầu số 1 zone 6.
Gồm thi công kết cấu, hoàn thiện mặt ngoài.
Mep cho 80 căn villa.
Và thi công hoàn thiện hạ tầng, hệ thống MEP hạ tầng.
Tổng giá trị gói thầu này hơn 771 tỷ đồng.
Và động thổ khởi công vào ngày 5 tháng 8 năm 2020.
Thời gian thi công trong 420 ngày.
Với gói thầu mới, Hòa Bình đảm nhận là nhà thầu chính.
Của ba gói thầu dự án.
Trước đó là Swan Park, The Garden Town.
Dự kiến cất nóc ngày 10 tháng 8 năm 2020.
Và Swan Bay Le Mahjong sẽ bàn giao vào tháng 10 tới đây.
Theo chứng khoán Bảo Việt, việc các ca lây nhiễm COVID-19.
Xuất hiện trở lại trong cộng đồng gần đây.
Có thể sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến kinh doanh.
Khiến nhu cầu vốn trong thời gian tới giảm.
Ảnh hưởng tới tăng trưởng tín dụng.
Và lãi suất huy động trong thời gian tới.
Thông tư 22 về việc giảm tỷ lệ tối đa.
Vốn ngắn hạn được lùi lại 6 tháng hoặc một năm.
Khiến lãi suất huy động kỳ hạn 12 tháng.
Cũng chứng kiến sự sụt giảm mạnh nhất.
Của nhóm ngân hàng quốc doanh với mức giảm năm.
Từ 6,12% xuống 5,63.
Nhóm ngân hàng lớn có vốn trên 5 tỷ.
thì giảm 0,12%, khiến lãi suất huy động.
Tiếp tục chịu áp lực giảm trong thời gian tới.
Từ ngày 1 tháng 8, Cục Thuế Hà Nội.
Bắt đầu kiểm tra thuế thương mại điện tử.
Và thu nhập từ Google, Facebook, YouTube trên diện rộng.
Những cá nhân cố tình chây ý.
Không nộp thuế sẽ bị phạt nặng.
Thậm chí bị xử lý hình sự, bị phạt tù.
Cục Thuế Hà Nội đã giả soát.
Và xác định được 1.194 cá nhân kinh doanh.
Với tổng doanh thu 3.614 tỷ đồng.
Từ Google, Facebook và YouTube.
Trong đó có một cá nhân thu 140 tỷ đồng.
Từ hoạt động bán phần mềm.
Cho mạng xã hội nước ngoài.
Hành vi trốn thuế diễn ra phổ biến.
Những cá nhân không nộp thuế sẽ bị phạt tiền.
Nặng hơn có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phạt tù nếu trốn thuế với số tiền lớn.
thưa quý vị nhược sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm
Các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.
Trên truyền hình nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế.
Thị trường mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.